Mảnh đất Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã từng vinh dự được hai lần đón Bác về thăm vào các năm 1954 và năm 19.
Thực hiện lời căn dặn của Bác, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân nơi đây luôn tích cực phát huy, học tập và làm theo.
Bà Dương Thị Bình năm nay đã gần 90 tuổi, nhưng những hình ảnh của Bác khi người đến thăm vào ngày 14 tháng 9 năm 1954.
Trong lúc bà cùng các chị em phụ nữ đang gặt lúa trên cánh đồng thuộc xóm Đồng Cả, xã Hùng Sơn, huyện Đại Từ, vẫn luôn hiển hiện trong tâm trí bà.